Chiều qua 29 tháng 9, trong quá trình nổ mìn phục vụ hoạt động khai thác tại công ty than Khe Tràm.
Phường Mông Dương, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra tai nạn khiến 14 người bị thương.
Trong số 14 người bị thương sau vụ nổ mìn khai thác than, có một người bị thương nặng với chẩn đoán dập phổi.
Chấn thương sọ não, 3 người bị chấn thương lồng ngực, chi trên và mặt, 10 người còn lại bị thương nhẹ.
Hiện các nạn nhân đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Cẩm Phả.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Đức Long đã chỉ đạo các ngành chức năng.
Tập trung cho công tác cấp cứu, chăm sóc các nạn nhân, phối hợp với ngành than xuống hiện trường khắc phục.
và làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh Vũ Văn Diện cũng trực tiếp tới Bệnh viện Đa khoa khu vực Cẩm Phả thăm hỏi các nạn nhân.